Thưa quý vị, vẫn những thủ đoạn dùng lời lẽ ngọt ngào để làm quen tán tỉnh qua mạng xã hội Facebook, Zalo, Viber.
Nhiều đối tượng tội phạm đã thành công trong việc lừa tình lừa tiền của những phụ nữ trẻ nhẹ dạ cả tin.
Mặc dù cơ quan chức năng đã tích cực vào cuộc và cũng đã có nhiều bài học thích đáng cho những kẻ phạm tội.
Thế nhưng tình trạng này vẫn ngày càng gia tăng trong thời gian vừa qua.
Không công ăn việc làm, ăn chơi lêu lồng, Lưu Văn Duy trú ở xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đã tìm cách làm quen với các cô gái trẻ trên mạng với ý đồ lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn này đã có nhiều cô gái trẻ mắc bẫy của Duy.
Thì Duy gọi điện thoại lại cho tôi dọa nếu không đưa tiền thì sẽ tung clip thân mật của hai đứa lên mạng.
Tôi thấy vậy nên đã trình báo lên cơ quan công an nhờ giải quyết.
Bằng những thủ đoạn không có gì là mới.
Nhưng thời gian gần đây, tội phạm lợi dụng mạng xã hội Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vẫn đang ngày càng gia tăng và có diễn biến phức tạp.
Vì vậy, người sử dụng Facebook cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đặc biệt là các bạn nữ khi nói chuyện với người lạ qua mạng.
Chúng tôi tập trung vào hai cái đối tượng để chúng tôi tuyên truyền phổ biến.
Một là đối với các em, các cháu là nữ giới đang trong cái độ tuổi mà vị thành niên.
Hoặc là thành niên rồi nhưng mà để nói về kinh nghiệm cuộc sống cũng như nhiều thì về cái phía những cái.
Đối tượng và những người dân như vậy thì chúng tôi tuyên truyền phổ biến.
và cũng muốn tự nhiên
Muốn truyền tải thông tin đến là hãy cảnh giác trước những lời cám dỗ.
Những lời đường mật mà chưa có sự kiểm chứng trên internet.
Đặc biệt là thông qua các trang mạng cá nhân như Facebook, rồi Twitter, rồi Zalo, v.v.
Trước những thủ đoạn trên, lực lượng công an cũng khuyến cáo người dân.
Cần hết sức thận trọng để tránh rơi vào cái bẫy của kẻ lừa đảo.
Đối với các cái mối quan hệ ở trên mạng cần phải tập trung và không nên quan hệ quá tràn lan và phải có sự chọn lọc để tránh việc là khi mà kết bạn theo như trên mạng xã hội thì kết bạn nó sẽ dẫn đến một cái việc là kết bạn nhằm vào những đối tượng xấu và nó hoạt động để lừa đảo chiếm đoạt cái tài sản của mình.
Ngoài những khuyến cáo trên, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người dân.
Cần xác minh rõ thông tin của những bạn quen qua mạng.
Cần tỉnh táo trước khi làm theo lời đề nghị của một ai đó chưa biết rõ danh tính.
Ngoài ra, nếu thấy có dấu hiệu nghi ngờ thì báo ngay cho cơ quan công an.
Để kịp thời giải quyết, tránh.